Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tham dự chương trình Tết yêu thương Xuân Canh Tý 2020.
Tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Chương trình do Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam phối hợp với tỉnh Vĩnh Long tổ chức.
Phát biểu tại chương trình, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao công tác chăm lo người có công.
Gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn và các em học sinh nghèo hiếu học của huyện Bình Tân nói riêng và tỉnh Vĩnh Long nói chung.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước chúc các mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình chính sách, cựu nữ thanh niên xung phong.
Các gia đình phụ nữ tuổi trẻ phấn đấu trong lao động, sản xuất để vươn lên.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao quà và tiền cho các hộ gia đình chính sách.
Nữ cựu thanh niên sung phong, gia đình phụ nữ khó khăn, tổ hợp tác được hỗ trợ sinh kế.
Hỗ trợ gia đình xây dựng nước sạch vệ sinh, hỗ trợ máy ấm tình thương.
Ngoài ra, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đã trao 100 suất học bổng cho học sinh nghèo vượt khó học giỏi, mỗi suất 1 triệu đồng.